Tri ân những người làm công tác giáo dục trong ngành y dược.
Sáng nay, Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam đã tổ chức lễ tri ân 20 tháng 11.
Nhằm động viên khuyến khích hơn nữa các thầy cô trong sự nghiệp vẻ vang của mình.
Nhất là trong công tác giáo dục trong ngành y dược.
Nơi đào tạo nên những người công hiến đặc biệt cho xã hội.
Gần 50 năm qua, kể từ khi học viện được thành lập trên nền tảng trường trung cấp Tuệ Tĩnh.
Nhiều thế hệ thầy cô của học viện đã nỗ lực hết mình cống hiến tri thức.
Xây dựng và nâng tầm học viện, đưa con tàu học viện hòa chung ra biển lớn.
Hiện nay, học viện đã có 12 phó giáo sư, 37 tiến sĩ bác sĩ chuyên khoa 2.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 1, 125 cử nhân.
Thầy và trò học viện vẫn đang tiếp tục đẩy mạnh xây dựng và thực hiện các công trình nghiên cứu cấp bộ.
Cấp cơ sở thực hiện đào tạo đạt chuẩn đầu ra trong đào tạo đối với các đối tượng sinh viên.
Y học cổ truyền, y đa khoa, dược sĩ và sau đại học.